Chiến sự căng thẳng ở Ukraine cùng với việc ngày càng có nhiều biện pháp hạn chế không phận giữa Nga và châu Âu.
Đang đặt nhiều người nước ngoài sinh sống ở Nga và một số nước Đông Âu vào tình cảnh đi lại khó khăn.
Trong bối cảnh đó, Mỹ vào ngày 27 tháng 2 đã hối thúc công dân của mình cân nhắc kế hoạch rời khỏi Nga.
Pháp cũng kêu gọi công dân rời khỏi Nga và Belarus thông qua đường hàng không và đường bộ.
Đại sứ quán Mỹ tại Moscow ra tuyên bố nêu rõ ngày càng có nhiều hãng bay phải hủy chuyến.
Vì lệnh đóng cửa không phận của Nga và các nước.
Vì thế các công dân Mỹ nên cân nhắc rời khỏi Nga ngay lập tức khi vẫn còn các chuyến bay thương mại.
Bộ Ngoại giao Pháp cũng ra tuyên bố đặc biệt khuyến cáo công dân Pháp không cư trú thường xuyên tại Nga.
Sắp xếp rời khỏi nước này ngay lập tức thông qua các chuyến bay hiện hành.
Ngoài ra, các công dân Pháp ở Belarus cũng được đề nghị ngay lập tức rời khỏi quốc gia Đông Âu này.
Trong khi đó, cùng ngày, chính phủ Nga thông báo đang thực hiện kế hoạch sơ tán công dân của mình khỏi châu Âu.
Sau khi một loạt các quốc gia châu Âu đóng cửa không phận đối với tất cả các hãng hàng không Nga.
Trong bối cảnh Moscow xung đột quân sự với Kiev.
Cơ quan vận tải hàng không Liên bang Nga và cơ quan du lịch liên bang khuyến cáo Nga ở châu Âu.
đăng ký về nước qua ứng dụng điện thoại thông minh của bộ ngoại giao nga